Nhằm gắn kết doanh nghiệp và các nhà khoa học trong nghiên cứu, ứng dụng các chế phẩm dược phẩm hỗ trợ điều trị ung thư.
Hội thảo giải pháp thúc đẩy nghiên cứu sản xuất dược phẩm điều trị ung thư tại Việt Nam đã được báo Diễn đàn Doanh nghiệp tổ chức tại Hà Nội.
Theo ước tính của Tổ chức Ghi nhận Ung thư Toàn cầu, mỗi năm nước ta có hơn 126.000 ca mắc mới và khoảng 94.000 người tử vong vì ung thư.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, việc nghiên cứu và sản xuất các loại dược phẩm, vaccine nói chung và các loại dược phẩm hỗ trợ điều trị ung thư nói riêng vẫn còn khá hạn chế.
Tại buổi thảo luận, các chuyên gia Nhật Bản đã chia sẻ kinh nghiệm trong việc hợp tác đầu tư nghiên cứu phát triển dược phẩm, hỗ trợ điều trị ung thư.
Và ứng dụng thực tiễn Oleo Sento trong các chế phẩm, dược phẩm hỗ trợ bảo vệ sức khỏe, phòng ngừa ung thư tại Nhật Bản.
Theo kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học tại Mỹ năm 2015, hoạt chất oleocanthal trong dầu ô liu.
Extravirgin có thể diệt được nhiều loại tế bào ung thư ở người mà không tổn hại đến các tế bào khỏe mạnh.
Các chuyên gia cũng hy vọng rằng trong thời gian tới, hoạt chất oleocanthal sẽ sớm được thẩm định cấp phép lưu hành dưới dạng thực phẩm chức năng.
Mở ra hy vọng mới trong điều trị cho bệnh nhân ung thư.